Cùng với nhiều địa phương trong cả nước sau quyết định nới lỏng giãn cách xã hội.
Tại thành phố Nha Trang, nhiều hàng quán đã mở cửa bắt đầu đón khách trở lại.
Đường phố nhộn nhịp, đông đúc hơn.
Bên cạnh đó, các địa phương cũng bắt đầu khôi phục các hoạt động trong giáo dục và giao thông.
Lượng người đổ ra đường dần đông trở lại, đặc biệt tại tuyến đường trung tâm thành phố Nha Trang.
Nhịp sống của người dân đang dần trở lại bình thường.
Nhiều hàng quán trên địa bàn đã bắt đầu mở cửa đón khách trở lại.
Nhưng đa số là cửa hàng nhỏ, quán ăn vỉa hè.
Tuy nhiên, người dân vẫn chưa thể tụ tập tắm biển.
Theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk thống nhất cho học sinh khối lớp 9.
Khối trung học phổ thông và giáo dục thường xuyên đi học trở lại từ ngày 27 tháng 4.
Học viên, học sinh, sinh viên các cơ sở giáo dục nghề nghiệp đi học lại từ ngày bốn tháng 5.
Đối với học sinh mầm non, tiểu học, trung học cơ sở các lớp 6, 7,
Học viên của các cơ sở giáo dục đào tạo còn lại, Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ có thông báo sau.
Sáng nay 24 tháng 4, Sở Giao thông Vận tải xây dựng tỉnh Lào Cai đã cho phép hoạt động trở lại vận tải hành khách công cộng.
Tuy nhiên, để bảo đảm công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tỉnh Lào Cai yêu cầu các đơn vị vận chuyển hành khách không vượt quá 50% số ghế ngồi của mỗi xe.
Không quá 20 khách đối với xe có hơn 40 chỗ ngồi tại một thời điểm.
Hành khách trên xe phải đeo khẩu trang, bảo đảm khoảng cách và khai báo y tế theo quy định.